Xin kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh đã tràn về, Bắc Bộ chuyển mưa rét trên diện rộng.
Nhưng cũng làm cho hiện tượng nồm ẩm, dạng thời tiết gây nhiều khó chịu cho người dân.
Kéo dài nhiều ngày ở Đông Bắc Bộ chấm dứt.
Dự báo đêm nay và ngày mai mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Tuy nhiên do trời còn nhiều mây và tác động của không khí lạnh nên trời rét ở diện rộng.
Nhiệt độ thấp nhất ở mức là 15 mười 8 độ, vùng núi thấp hơn.
Còn cao nhất ngày mai ở mức là 19 hai mươi một độ.
Và riêng khu vực Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Với các tỉnh Bắc Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tầng thấp.
Nên trời nhiều mây, có mưa rải rác.
Nhiệt độ sẽ giảm xuống ở mức là 21 hai mươi bốn độ, trời rét.
Càng vào phía Nam thì tác động của không khí lạnh càng yếu đi.
Như là tại Nam Trung Bộ, trời ít mưa, có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 28 ba mươi một độ.
Có nơi cao hơn ở khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đêm nay và ngày mai thời tiết vẫn duy trì trạng thái ổn định.
Hầu như là không mưa, ban ngày trời nắng.
Cục bộ có nơi nắng nóng trên mức 35 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Thì ngày nắng nóng với mức nhiệt là 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi còn cao hơn.
Về đêm và sáng trời rét nhẹ tại khu vực Tây Nguyên.
Với nhiệt độ tại đây là 18 hai mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 22 đến 25 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trong 24 giờ tới, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Còn gió đông bắc cũng chỉ với cường độ cấp 5.
Riêng phía tây của Nam Biển Đông.
Có lúc mạnh cấp 6, biển động nhẹ.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo.
Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều không vượt quá mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 16 đến 20 độ.